Một cửa hàng bán lẻ xăng dầu ở xã Phùng Xá, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội vừa bị phạt 15 triệu đồng vì ngừng bán hàng khi chưa được chấp thuận và không thông báo cho cơ quan quản lý.
Đó là cửa hàng thuộc công ty trách nhiệm hiệu hạn tập đoàn Nhật Thu. Trước thông tin sẽ có sự biến động về giá xăng dầu.
Ngay từ chiều tối ngày mười tháng 3, lượng khách đến các cây xăng để mua đông gấp 3 năm lần so với những ngày trước đó.
Cửa hàng bán lẻ xăng đã đột ngột ngừng bán hàng mà không thông báo, chưa được chấp thuận.
Ngoài ra, từ tối ngày 10 tháng 3, lực lượng quản lý thị trường Hà Nội đã phát hiện có tình trạng một vài cửa hàng xăng khác nghỉ tối trước từ 10 tới 15 phút so với thời gian đăng ký với Sở Công Thương Hà Nội.